Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự và có bài phát biểu tại cuộc họp không chính thức các nhà lãnh đạo kinh tế Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Gọi tắt là APEC, về ứng phó với đại dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã chia sẻ về nỗ lực của Việt Nam trong thực hiện mục tiêu kép về phòng chống dịch bệnh và duy trì tăng trưởng kinh tế.
Đồng thời đưa ra ba đề xuất quan trọng cho hợp tác APEC.
Phát biểu tại cuộc họp, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho rằng thực tế ứng phó với dịch bệnh trong hơn một năm qua đã để lại nhiều bài học kinh nghiệm cho các nền kinh tế thành viên APEC.
Nổi bật là sự đồng tình, chung tay hành động của người dân và giữa các nền kinh tế thành viên trong việc triển khai các biện pháp chống dịch một cách tổng thể, khoa học, đa phương, bao trùm.
Chỉ cần một người, một nền kinh tế chưa an toàn về dịch thì cả thế giới sẽ không thể an toàn.
Hiện nay, triển vọng phục hồi kinh tế phụ thuộc chủ yếu vào sự tiếp cận kịp thời, bình đẳng với giá cả hợp lý và thực hiện tiêm chủng hiệu quả nguồn vaccine có chất lượng.
Tăng cường ứng dụng công nghệ mới.
Chuyển đổi số là những nền tảng quan trọng cho kiểm soát dịch hiệu quả và góp phần vào phát triển bền vững.
Dịch Covid 19 vẫn diễn biến rất phức tạp, kéo dài, trong khi sức chịu đựng của người dân và doanh nghiệp đang còn cạn dần.
Nghèo đói lan rộng, thất nghiệp gia tăng, bất bình đẳng xã hội trầm trọng hơn.
Chạy đua với thời gian, chúng ta phải hành động quyết liệt hơn, hợp tác thực chất, hiệu quả hơn.
Chủ tịch nước đề xuất ban.
Nội dung hợp tác, trong đó APEC là nơi có nhiều trung tâm sản xuất cung ứng vaccine hàng đầu thế giới.
Chúng ta cần đẩy mạnh hợp tác khu vực về chuyển giao công nghệ, nâng cao năng lực nghiên cứu và sản xuất vaccine.
Cần nghiên cứu khả năng xây dựng thỏa thuận tạm thời của APEC về bãi bỏ quyền sở hữu trí tuệ đối với vaccine COVID-19.
Xây dựng bộ hướng dẫn của APEC về duy trì chuỗi cung ứng trong tình huống khẩn cấp nhằm bảo đảm dòng chuyển động của các nền kinh tế.
Không để đứt gãy chuỗi cung ứng khu vực và toàn cầu như vừa qua.
Thứ ba là thực hiện phương châm không ai bị bỏ lại phía sau.
APEC cần phải triển khai nhanh các chương trình hợp tác, phối hợp chính sách về hỗ trợ các nhóm yếu thế dễ bị tổn thương.
Nâng cao tính tự cường và năng lực thích ứng của các doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp vừa và nhỏ, siêu nhỏ, tạo ra nhiều việc làm, thu nhập.
Chuyển đổi kỹ năng cho người lao động, thu hẹp khoảng cách số giữa đô thị, nông thôn và người dân.
Chủ tịch nước nhấn mạnh Việt Nam đang nỗ lực thực hiện mục tiêu kép vừa kiểm soát dịch COVID-19 vừa duy trì phát triển kinh tế.
Chủ trương này đã được người dân ủng hộ, cùng hành động nên vẫn duy trì được mức tăng trưởng dương, ổn định xã hội và đời sống người dân.
Việt Nam trân trọng cảm ơn sự giúp đỡ quý báu của nhiều thành viên APEC trong thời gian qua.
Chủ tịch nước cũng nhất trí thông qua tuyên bố chung của cuộc họp.
Tại cuộc họp, các nhà lãnh đạo đều nhấn mạnh vai trò quan trọng của hợp tác và các giải pháp đa phương trong việc cùng nhau vượt qua khủng hoảng y tế, thúc đẩy phục hồi kinh tế sáng tạo, bền vững, bao trùm và an toàn.
Kết thúc cuộc họp, các nhà lãnh đạo kinh tế APEC đã nhất trí thông qua tuyên bố chung về vượt qua COVID-19 và đẩy nhanh quá trình phục hồi kinh tế.
Trong đó có 4 định hướng hành động của APEC trong thời gian tới, đó là ủng hộ chia sẻ vaccine giữa các nền kinh tế, tăng cường triển khai các chính sách kinh tế vĩ mô, chính sách hỗ trợ phụ nữ và doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa ứng phó biến đổi khí hậu, đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số và thu hẹp khoảng cách số.
Trong đó có các giải pháp tăng cường kỹ năng số cho người lao động để tham gia vào thị trường lao động mới, tạo thuận lợi cho lưu thông hàng hóa và dịch vụ, đảm bảo chuỗi cung ứng vận hành thông suốt và hỗ trợ quá trình phân phối vaccine, mở cửa cho việc đi lại qua biên giới nhưng bảo đảm an toàn y tế.
Kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15 dự kiến khai mạc vào ngày 20 tháng 7. Việc tổ chức kỳ họp sẽ đảm bảo yêu cầu cao về phòng chống dịch COVID-19.
Đây là thông tin được nêu tại cuộc họp báo về dự kiến chương trình kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15 do Văn phòng Quốc hội tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Tại buổi họp báo, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường cho biết, kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15 sẽ diễn ra từ ngày 20 đến ngày 31 tháng 7.
So với kế hoạch ban đầu, kỳ họp đã được rút ngắn 5 ngày. Các đại biểu Quốc hội sẽ họp tập trung tại nhà Quốc hội trong hơn 11 ngày.
Để tổ chức thành công kỳ họp, các cơ.
Quan của Quốc hội tập trung chuẩn bị chu đáo nội dung, chương trình kỳ họp, các điều kiện bảo đảm và phương thức tổ chức kỳ họp trong bối cảnh đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.

Thì báo cáo với các phóng viên là sẽ ở khách sạn riêng, đi bằng xe riêng, thế và đi vào trong Quốc hội, hội trường Quốc hội cũng đi theo lối đi riêng và ngồi ở khu vực riêng.
Kỳ họp lần này có vai trò rất quan trọng, đặt nền móng cho hoạt động của Quốc hội khóa 15.
Trong đó có nội dung Quốc hội sẽ tiến hành bầu, phê chuẩn, kiện toàn nhân sự 50 chức danh lãnh đạo của cơ quan nhà nước.
Xem xét thảo luận các báo cáo về kinh tế xã hội và quyết định một số.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ nghe Hội đồng bầu cử quốc gia báo cáo tổng kết cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026 và kết quả xác nhận tư cách đại biểu Quốc hội khóa 15.
Quốc hội cũng sẽ xem xét, thảo luận báo cáo của chính phủ, trong đó có nội dung về các giải pháp phòng chống dịch COVID-19.
Với mục tiêu hàng đầu là chăm lo, bảo vệ sức khỏe và sinh mệnh của người dân.
Các cơ quan cả trung ương và địa phương, nhất là các lực.
Lượng tuyến đầu như y tế, quân đội, công an nỗ lực cố gắng thực hiện tốt hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Việc thành lập quỹ vaccine phòng chống covid 19.